Trong không khí chào mừng ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, nhân dân các dân tộc tỉnh Lai Châu nô nức về trung tâm các huyện để vui Tết độc lập.
Năm nay các huyện như Than Uyên, Phong Thổ, Nậm Nhùn, Tân Uyên đều tổ chức ngày hội văn hóa, thể thao các dân tộc rất phong phú và đa dạng.
Thu hút đông đảo người dân du khách gần xa đến tham gia trảy hội.
Tại huyện Than Uyên, Ngày hội Văn hóa và Thể thao các dân tộc lần thứ 8 diễn ra các hoạt động đặc sắc như triển lãm văn hóa.
Chợ vùng cao, thi đấu các môn thể thao dân tộc, trình diễn trang phục, tổ chức các trò chơi dân gian, thi ẩm thực, lễ hội đường phố, đua thuyền, đua én.
Tạo ra không gian văn hóa bổ ích cho người dân và du khách thập phương.
Bà con các dân tộc trên địa bàn huyện Than Uyên và vùng lân cận ở các bản vùng sâu, vùng xa, trên dẻo núi cao nô nức rủ nhau về trung tâm huyện đón Tết độc lập.
Từ người già đến trẻ nhỏ và khách thập phương, ai cũng diện những bộ quần áo đẹp nhất, cùng hòa vào dòng người vui hội.
Năm nay ban tổ chức cũng đã quyết định đưa thêm một số cái hoạt động mới như là lễ hội đường phố, chợ vùng cao, giải đua thuyền đuôi én.
Đặc biệt là chúng tôi tạo điều kiện cho các câu lạc bộ dân gian văn hóa dân tộc Thái cũng là câu lạc bộ văn hóa dân gian dân tộc Mông tổ chức các hoạt động giao lưu.
Qua đây thì là tạo cái sân chơi bổ ích cho bà con.
Và nâng cao cái nhận thức cũng như là cái ý thức giữ gìn, bảo tồn cái nét văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc Tây Bắc.
Ngày hội văn hóa cũng là dịp để các đôi trai gái gặp gỡ, hò hẹn, bén duyên chồng vợ.
Người thân họ hàng ở xa được tụ họp chuyện trò, hỏi thăm nhau.
Du khách xa gần, ai cũng cố gắng tìm cho mình những món quà lưu niệm như quần áo, đồ trang sức hay sản vật của núi rừng.
Mình là người dân tộc Mông, mỗi khi huyện tổ chức ngày hội văn hóa.
Năm nào mình cũng xuống để tham dự.
Mình rất là vui khi được xuống dự vì được giao lưu với rất nhiều người.
Có nhiều hoạt động vui, được gặp gỡ mọi người trong ngày Tết độc lập.
Bản thân mình cũng là một trong những người đang hướng tới cái việc bảo tồn văn hóa, văn nghệ dân gian dân tộc Thái của tỉnh Điện Biên.
Mình rất là quan tâm.
Đấy là không khí ngày hội ở nơi đây rất là sôi nổi, rất là ấm cúng.
Và bà con ở nơi đây cũng như là những nơi khác về đây rất là thân thiện.
Và tìm được một cái điểm tương đồng, đó là trở về với nguồn cội.
Đặc biệt là về văn hóa dân tộc Thái, dân tộc Mông và nhiều dân tộc khác.
Các hoạt động văn nghệ thể thao diễn ra trong ngày hội đã góp phần giữ gìn, phát huy.
Và tôn vinh các giá trị văn hóa tiêu biểu của đồng bào các dân tộc.
Đồng thời giúp tăng cường sự hiểu biết, khích lệ tình đoàn kết, giao lưu văn hóa giữa các cộng đồng dân tộc.
Qua đó cổ vũ tinh thần thi đua lao động sản xuất, tạo niềm tin của đồng bào với sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.